Con đường bước tiếp mô hình tăng trưởng chưa có nhiều cải thiện, quá phụ thuộc vào khu vực FDI đang là những thách thức lớn đối với kinh tế của Việt Nam.
Việc nhìn nhận lại chặng đường 30 năm, đặc biệt là đối diện với những vấn đề bất cập.
Không phải là sự so đo bởi những đóng góp của dòng vốn FDI cho nền kinh tế là không thể phủ nhận.
Bên cạnh việc khắc phục xử lý những vấn đề phát sinh thời gian qua.
Cần lựa chọn một con đường với kim chỉ nam là phát triển bền vững, nâng cao vị thế của quốc gia.
Trong báo cáo nghiên cứu đánh giá kinh tế Việt Nam thường niên năm hai nghìn mười.
Tháo gỡ rào cản đối với sự phát triển của doanh nghiệp.
Nhóm nghiên cứu của Đại học Kinh tế Quốc dân chỉ ra, yếu kém lớn nhất của nền kinh tế Việt Nam hiện nay.
Là chủ yếu dựa vào đóng góp của khu vực FDI, trong khi khu vực này đã và đang bộc lộ những tồn tại lớn.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Tô Trung Thành, sản xuất của khu vực FDI vẫn mang nặng tính gia công.
Ở vị trí cuối chuỗi sản xuất toàn cầu và Đông Á, với giá trị gia tăng tạo ra tại Việt Nam rất thấp.
Với một nền kinh tế dựa vào khu vực FDI, chủ yếu là sản xuất gia công.
Việt Nam có thể sẽ bước vào bẫy giá trị thấp.
Động lực từ khu vực này đóng góp thiếu bền vững vào tăng trưởng và phát triển kinh tế Việt Nam.
Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách cũng đã có nghiên cứu chỉ ra rằng tăng trưởng của khu vực sản xuất và hoạt động thương mại.
Vẫn chủ yếu phụ thuộc vào hoạt động của một số ít các doanh nghiệp FDI lớn.
Số doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động tăng đáng kể cùng với sự suy giảm trong quy mô lao động hoạt động cho thấy.
Khu vực kinh tế trong nước đang ngày càng trở nên khó khăn, đặc biệt trong việc cạnh tranh với khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Theo tiến sĩ Nguyễn Đức Thành, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Đã đến lúc nên đặt câu hỏi về chất lượng tăng trưởng một cách rất thực tế, là mức tăng trưởng chung.
Dù cao, có phản ánh thực lực của nền kinh tế hay không?
Chèn lấn về cái đầu tư nước ngoài, khi mình có một cái ưu đãi và chấp nhận cái đầu tư ra ngoài nó tương đối dễ dàng trong một thời gian dài và không buộc họ phải có những liên kết hỗ trợ chuyển giao công nghệ đối với doanh nghiệp ở trong nước. Họ có nhiều những ưu đãi hơn.
Họ mở rộng được quy mô lớn hơn và chiếm những vị trí đẹp hơn.
Thì ngay những cái như thế thì họ đã được tức là thuận lợi hơn nhiều so với doanh nghiệp tư nhân trong nước.
Ngoài ra còn việc tiếp cận nguồn lực thì họ là tiếp cận nguồn lực toàn cầu.
Còn cái doanh nghiệp tư nhân của chúng ta thì chỉ tiếp cận ở nội địa.
Chủ yếu nội địa, mà ngay nội địa thì cái khu vực doanh nghiệp nhà nước họ thể tiếp cận nguồn lực.
Nó dễ dàng hơn, nó thuận lợi hơn, thậm chí được ưu đãi hơn.
Như trong việc tiếp cận nguồn lực về đất đai, nguồn lực về tín dụng và đặc biệt là nguồn lực chính sách.
Vẫn có những cái ưu tiên, ưu đãi trên thực tế dành cho doanh nghiệp nhà nước nhiều hơn.
So với cái khu vực kinh tế tư nhân. Và rõ ràng điều này cần phải thay đổi, bởi vì một là cái sự chính trị.
Chúng ta đã có những cái thay đổi, coi khu vực kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Hiện tại thì chúng ta cũng còn thụ động và trong cái thu hút đầu tư thì vẫn chủ yếu là mở cửa liên ngành.
Là chờ nhà đầu tư tới. Thế còn lại trong thời gian tới phải làm sao xúc tiến đầu tư chủ động.
Cũng như là có mục tiêu để thu hút được các nhà đầu tư.
Việt Nam mong muốn. Về cái công cụ marketing thì trong hiện tại thì vẫn là chủ yếu là ưu đãi rộng rãi để thu hút các nhà đầu tư.
Dựa trên lợi thế chi phí ngắn hạn thì thời gian tới thì làm sao là có chiến lược là chính thống.
Thu hút đầu tư theo ngành và cũng như nhà đầu tư mà dựa trên cái lợi thế cạnh tranh dài hạn.
Và các ưu đãi thì hiện tại thì dựa vào ưu đãi thuế với lại các cái có khi là còn dựa vào các cái giá trị của FDI.
Ưu đãi theo vùng miền, nhưng thời gian tới thì ngay cả các cái quy.
Này cũng phải nghiên cứu làm sao để ưu đãi dựa trên được hiệu quả trên cơ sở giá trị gia tăng trong nước.
Quan điểm đang nhận được sự thống nhất cao từ các chuyên gia kinh tế, đó là cần thay đổi chiến lược thu hút FDI.
Theo hướng chú trọng vào chất lượng hơn số lượng.
Trước khi cấp phép, cơ quan chức năng cần cân nhắc kỹ về công nghệ, năng lực nhà đầu tư và tính chất.
Hiệu quả dự án, không nên cấp phép ồ ạt như trước đây.
Thưa quý vị và các bạn, dòng vốn FDI đã có hành trình 30 năm và đã đến nút giao quan trọng.
Và phải trả lời cho câu hỏi sẽ bước tiếp theo lối nào.
FDI thế hệ mới đang được kỳ vọng sẽ khắc phục được những nhược điểm, thất bại của FDI đời đầu.
Sẽ không chỉ là khắc phục những tồn tại đã hiện hiện.
Bức tranh đầu tư FDI trên bình diện quốc tế cũng như Việt Nam đang thay đổi.
Sẽ có nhiều vấn đề phát sinh hơn trong thu hút vốn FDI.
Bên cạnh các doanh nghiệp lớn là những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các dự án với quy mô vốn khác nhau đang có xu hướng gia tăng.
Tổ chức Tài chính Quốc tế đã khuyến nghị Việt Nam cần có một chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.
Trong đó tập trung vào ngành công nghệ cao, thân thiện với môi trường và tiêu hao ít năng lượng.
Một vấn đề không kém phần quan trọng là phải lấp đầy sự chênh lệch khi mà các nhà đầu tư.
Vào Việt Nam đang hoạt động ở cấp độ 4.0 nhưng thể chế và môi trường kinh doanh.
Chủ yếu vẫn đang ở cấp độ 2.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.